Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã chủ trì cuộc họp với Ban cán sự Ủy ban nhân dân thành phố về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020, trong đó tập trung đánh giá tác động của dịch COVID-19 và các giải pháp.
Theo báo cáo của các bộ ngành, phát triển kinh tế của Hà Nội trong năm vừa qua tăng trưởng khá. Tuy nhiên, dịch COVID-19 đang gây khó khăn cho các doanh nghiệp và đời sống người dân. Hà Nội đang cùng lúc phải thực hiện hai nhiệm vụ.
Đó là tiếp tục phát triển kinh tế xã hội và chống dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Hà Nội quyết tâm không điều chỉnh mục tiêu tăng trưởng kinh tế xã hội trong năm 2020, giữ nguyên mục tiêu GDP 7,5% cũng như kiểm soát được lạm phát, đồng thời tiếp tục đôn đốc tiến độ các dự án giao thông trọng điểm của thành phố.